Ngành y tế của nước ta cũng đang nhanh chóng ứng dụng công nghệ thông tin vào mọi hoạt động.
Đơn cử như là hệ thống hỗ trợ tư vấn khám chữa bệnh từ xa telehealth.
Vừa được Bệnh viện Nhi Trung ương chính thức đưa vào phục vụ hôm nay tại Hà Nội.
Từ trung tâm điều hành tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bác sĩ sẽ kết nối với các điểm cầu để tư vấn hội chẩn.
Từ đó hỗ trợ các cán bộ y tế vùng sâu vùng xa có điều kiện học tập.
Nâng cao trình độ chuyên môn về nhi khoa.
Qua đó cải thiện chất lượng chăm sóc sức khỏe trẻ em ở tuyến cơ sở.
Hệ thống hỗ trợ Telehealth sẽ hoạt động trong 24 trên 24 giờ.
Để luôn sẵn sàng tư vấn giúp đỡ tuyến dưới trong mọi tình huống khẩn cấp về cấp cứu và điều trị.
Mô hình này sẽ được nhân rộng hơn nữa trong thời gian tới.